Trước thực trạng nguồn nước ô nhiễm do sự cố môi trường biển gây ra ở các tỉnh miền Trung trong thời gian vừa qua.
Nhiều hộ dân nuôi trồng thủy hải sản ven bờ hết sức lo lắng.
Tháng 5 năm 2016, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Trị đã thả nuôi thí điểm 10.000 con tôm giống ở vùng nước biển không an toàn.
Sau hơn 3 tháng nuôi, đến thời điểm này, tôm đã thu hoạch đạt tiêu chuẩn xuất khẩu ra nước ngoài.
Với 1.000 m hai mặt nước tại trại sản xuất tôm giống Vĩnh Quang, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Trị đã thả 10.000 con giống tôm thẻ chân trắng để thí điểm ở vùng nước biển được cho là không an toàn. Trong quá trình nuôi.
Tôi sử dụng men vi sinh đường ruột, men vi sinh đáy và men vi sinh môi trường, cho nên cũng rất không dùng kháng sinh. Qua quá trình nuôi thì tôm mình tăng trưởng là rất là tốt, đạt kích cỡ đồng đều và tôm tăng trưởng thì so sánh với các cái mô hình nuôi bà con thì nó vẫn ổn định. Sau hơn 3 tháng nuôi tôm đạt cỡ 79 con 1 kg và được Viện Nuôi trồng Thủy sản 1 thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn kiểm nghiệm về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Đơn vị thu mua là công ty CP cũng đã kiểm tra cho thấy tôm đạt tiêu chuẩn xuất khẩu ra nước ngoài.
Qua cái mô hình nuôi thử nghiệm đã thành công.
Thì khẳng định một cái điều rất là quan trọng, đó là chúng ta có thể sử dụng nước biển để nuôi tôm, nhưng phải tuân thủ theo các cái quy trình, cái hướng dẫn của ngành nông nghiệp phát triển nông thôn.
Toàn tỉnh Quảng Trị có hơn 1.000 hectare nuôi tôm, trong đó tôm sú hơn 370 hectare, tôm thẻ chân trắng hơn 650 hectare.
Việc thí điểm thả tôm giống thành công lần này của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Trị đã làm cho các hộ dân nuôi trồng thủy hải sản ven bờ biển Quảng Trị yên tâm hơn về nguồn nước biển an toàn.
Để phát triển tôm nuôi trong thời gian tới.